Vụ hỏa hoạn tại Bình Dương khiến 4 người tử vong.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản thông báo ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Về việc khắc phục hậu quả vụ việc trên.
Vào sáng ngày 26 tháng 2, tại khu dân cư trên đường 30 tháng 4.
Phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm 4 người trong một gia đình thiệt mạng.
Trước tình hình trên, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đến thăm hỏi.
Hỗ trợ kịp thời gia đình hộ dân bị thiệt hại, khẩn trương khắc phục hậu quả.
Sớm điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Phó Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh công tác tuyên truyền, chỉ đạo các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Và nhân dân trên địa bàn thực hiện nghiêm quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Và yêu cầu Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 50 cd ttg ngày 18 tháng 1 năm 2015.